Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn FLC, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi 8 ngân hàng về việc phối hợp cung cấp hồ sơ mở tài khoản, sao kê tài khoản, số phụ tài khoản, chứng từ giao dịch để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam VCB, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam VIB, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB phối hợp cung cấp hồ sơ mở tài khoản, thông tin tài khoản thanh toán, tiết kiệm, tiền vay Việt Nam đồng và ngoại tệ, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản.
Giao dịch, các bút toán giao dịch ký nhận chuyển tiền từ năm 2016 đến nay của các tổ chức cá nhân, khóa chiều ghi nợ đối với tài khoản cá nhân.
Cơ quan điều tra đề nghị ngân hàng phối hợp cung cấp nội dung thông tin trên đối với ông Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế, Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh, Bùi Hải Huyền.
cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng nói trên cung cấp thông tin tài liệu theo nội dung trên từ ngày một mười hai hai nghìn hai mươi một đến trước ngày mười năm bốn hai nghìn hai mươi hai